Ngày 6 tháng 8 tại Hà Nội, Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Hội nghị lấy ý kiến đóng góp về dự thảo nghị định, hướng dẫn chi tiết và biện pháp thi hành luật chăn nuôi.
Theo đó, các ý kiến tập trung vào nhóm vấn đề các sản phẩm chăn nuôi của nước ta có thể đáp ứng.
Được yêu cầu khắt khe của thị trường thế giới. Cụ thể, về lộ trình bỏ sử dụng kháng sinh trong.
Chăn nuôi được đề xuất giảm dần từ năm 2020 đến năm 2025 theo từng mức độ quan trọng của kháng sinh.
Quy mô chăn nuôi và mật độ chăn nuôi sẽ được điều chỉnh phù hợp với thực trạng phát triển ngành.
Chăn nuôi tại mỗi địa phương và bổ sung thêm một số cửa khẩu được tiếp nhận vật nuôi sống nhập khẩu.
Để đảm bảo quản lý, hướng đến tái cơ cấu ngành chăn nuôi cũng như bảo vệ đàn vật nuôi trong nước.
Khỏi bệnh dịch từ bên ngoài.